Sở Công Thương Tp Hcm cùng Thời báo Kinh tế Sài Gòn vừa tổ chức công bố phát động.
Giải thưởng Thương hiệu vàng Tp Hcm năm 2020 nhằm ghi nhận và tôn vinh các doanh nghiệp.
Có thành quả xây dựng thương hiệu sản phẩm ấn tượng gắn với sự nhận diện về Sài Gòn, thành phố Hồ Chí Minh.
Một doanh nghiệp có thể đăng ký tham gia bình chọn một sản phẩm, nhóm sản phẩm, hàng hóa, dịch vụ.
Đạt các tiêu chí đề ra phải tuân thủ, sự phát triển, tính sáng tạo, đầu tư cho thương hiệu.
Và quản trị thương hiệu, chất lượng và an toàn của sản phẩm, dịch vụ, trách nhiệm với cộng đồng.
Hội đồng sẽ xem xét, chấm điểm bình chọn đạt 70% trên tổng số điểm sẽ được ban tổ chức giải thưởng.
Thông quan để trình Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố xem xét, công nhận và đồng thời được bình chọn.
Của người tiêu dùng. Giải thưởng sẽ được tiến hành từ tháng 12 năm 2020 và danh sách những doanh nghiệp.
Có thương hiệu sản phẩm được trao danh hiệu Thương hiệu vàng tp Hcm năm 2020 dự kiến sẽ được công bố.
Và vinh danh vào tháng 1 năm 2020.